Độc do khói bụi của vụ cháy phát tán, đặc biệt là thủy ngân. Liệu có hay không nguy cơ ngộ độc do thủy ngân đối với sức khỏe của người dân? Những khúc mắc của người dân đã được giải đáp tại buổi họp báo Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai tổ chức vào chiều ngày hôm nay. Nhóm phóng viên truyền
Cho đến thời điểm hiện tại, sau 12 ca xét nghiệm tại bệnh viện vào sáng nay gồm 10 phóng viên và 2 người sinh sống quanh khu vực.
Bước đầu có những triệu chứng như chóng mặt, đau đầu, buồn nôn.
Tuy nhiên, giám đốc trung tâm chống độc cũng cho biết, khi đám cháy xảy ra, rất nhiều loại khí độc khác nhau sẽ phát tán.
Những người mà có nguy cơ cao là những người nên đi kiểm tra.
Đó là những người mà trực tiếp tham gia cháy ở trong cái môi trường.
Cháy mà hơi và hoặc hít phải hơi nóng như thế.
Ví dụ như là cứu hỏa, những người công nhân mà ta đứng trong cái môi trường đấy.
Hoặc người dân chạy vào trong để tham gia giúp mà người ta hít phải hơi nóng.
Hơi nóng nhé, hơi nóng hoặc là khói trực tiếp trong thời gian nhiều tiếng.
Thì đấy là những người có nguy cơ là một.
Thứ hai là những người mà có những biểu hiện bất thường, khó chịu, nó rất là rõ ràng.
Ví dụ như là.
Khó thở, cảm giác khó thở, ho nhiều rồi thì tức ngực.
Rồi thì những biểu hiện khác, ví dụ đau bụng, nôn mửa, ỉa chảy.
Rồi thì choáng váng, tê chân tay, rồi thì lẫn, rồi thì những biểu hiện khác.
Thì đấy là những người biểu chứng hoặc là có bất kỳ triệu chứng nào nó đáng kể, nó rõ ràng khác.
Thì cũng là những người cần phải kiểm tra.
Liên quan đến câu hỏi mà nhiều người hiện nay đang quan tâm nhất.
chúng ta cứ chờ đợi cơ quan đánh giá chúng ta hãng tính
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân không nên quá lo lắng.
Cần bình tĩnh để theo dõi.
Nếu sức khỏe không có gì bất thường thì không nhất thiết phải đổ xô đi khám.
Gây quá tải ở bệnh viện, đồng thời theo dõi những kết quả điều tra chính thức.
Của cơ quan chức năng về vụ việc.
Vào chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã tiến hành thực nghiệm hiện trường để tiếp tục điều tra nguyên nhân tử vong.
Của bé trai lớp 1 nghi bị bỏ quên trên xe đưa đón của trường tiểu học Gateway.
Đây là buổi thực nghiệm hiện trường thứ hai do Công an quận Cầu Giấy tiến hành.
Với sự có mặt của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Cầu Giấy.
Các luật sư, đại diện nhà trường, các nhân viên y tế đã thực hiện cấp cứu.
Cho cháu Long hôm 6 tháng 8 và người đàn ông đã trực tiếp bế cháu Long.
Từ xe ô tô vào phòng cấp cứu.
Đại diện gia đình cháu bé cũng có mặt cùng với hai luật sư.
Ngoài ra, bà Nguyễn Bích Quy cũng như tài xế Doãn Quý Phiến.
Cũng có mặt tại buổi thử nghiệm.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội.
Tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và 50 năm ngày mất của người.
Tới dự buổi lễ có Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí là lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đại diện các ban bộ ngành.
Đoàn thể trung ương cùng đông đảo các đại biểu các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Những giá trị to lớn trong bản di chúc bất hủ của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Di chúc của Người đã truyền cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta ý chí và quyết tâm sắt đá.
Niềm tin mãnh liệt vào sức mạnh vĩ đại của dân tộc Việt Nam, sức mạnh của chính nghĩa và chân lý.
Không có gì quý hơn độc lập tự do, sức mạnh của chủ nghĩa yêu nước và chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Bản di chúc thiêng liêng, một văn kiện lịch sử cực kỳ quan trọng, kết tinh tư tưởng, văn hóa, trí tuệ.
Đạo đức và tâm hồn cao đẹp của một bậc vĩ nhân, người anh hùng dân tộc vĩ đại đã làm rạng rỡ dân tộc ta.
Nhân dân ta và non sông đất nước ta.
Mươi năm qua, tư tưởng Hồ Chí Minh và di chúc của Người luôn đồng hành cùng dân tộc.
Soi dọi, dẫn dắt toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta luôn kiên định và trung thành với sự nghiệp lý tưởng cách mạng của người.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, phát huy sức mạnh đại đoàn kết, nghị lực và ý chí của toàn dân tộc.
Kết hợp sức mạnh của dân tộc với sức mạnh của thời đại, quân và dân ta đã giành được những thắng lợi to lớn trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, thu non sông về một mối, thỏa lòng mong ước của người.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa, đặc biệt là qua hơn 30 năm tiến hành công cuộc đổi mới đất nước.
Nhờ phát huy được sức mạnh toàn dân tộc.
Chung sức đồng lòng phấn đấu không ngừng của lớp lớp cán bộ Đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Đất nước ta đã đạt những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Chúng ta có thể tự hào và tin tưởng báo cáo với Bác rằng.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, nhân dân ta đã xây dựng đất nước ta 10 lần to đẹp hơn và ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như mong muốn của Người.
Điều đó càng củng cố thêm niềm tin của chúng ta.
Vào thắng lợi của công cuộc đổi mới, xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội.
Khẳng định những giá trị to lớn và ý nghĩa lịch sử của di chúc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng chỉ rõ.
50 năm qua, Đảng ta ra sức giữ gìn, củng cố sự đoàn kết nhất trí của Đảng, tăng cường đoàn kết trong Đảng.
Làm hạt nhân cho đại đoàn kết dân tộc, ra sức củng cố và nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của các cấp ủy, tổ chức đảng và đội ngũ cán bộ đảng viên.
Đề cao kỷ luật nghiêm minh và tự giác, đã tạo ra những chuyển biến tích cực, kết quả rõ rệt trong công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, góp phần quan trọng củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân với Đảng.
năm mươi năm qua đảng ta ra sức giữ gìn củng cố sự đoàn kết nhất trí của đảng tăng cường đoàn kết nhất trí của đảng

để cao kỷ luật nghiêm minh và tăng cường niềm tin của nhân dân với đảng

để cao kỷ luật nghiêm minh và tăng cường đoàn kết nhất trí của đảng
Tiếp tục thực hiện lý tưởng cao cả của Người, kiên quyết kiên trì đấu tranh, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, xây dựng đất nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng một lần nữa khẳng định di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh mãi mãi là ngọn cờ quy tụ sức mạnh toàn dân tộc đã, đang và sẽ tiếp thêm sức mạnh, nguồn năng lượng to lớn cho Đảng, Dân ta được hoàn toàn tự do và bản lĩnh chính trị vững vàng của Đảng ta, sức mạnh vĩ đại và tài năng sáng tạo của nhân dân ta. Chúng ta có thể tự hào và tin tưởng báo cáo với Bác rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng. dân tộc ta và nhân dân ta trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại buổi lễ, đại diện các tầng lớp nhân dân đã phát biểu bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, nguyện tiếp tục làm theo những lời căn dặn của Bác trong bản di chúc.
Không ngừng nỗ lực phấn đấu, đóng góp nhiều hơn nữa cho quê hương, đất nước. Nhân dịp kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, sáng nay, đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh
Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn công lao trời biển của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung, với lực lượng công an nhân dân nói riêng, nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.

trước anh linh chủ tịch hồ chí minh đoàn đại biểu đảng ủy công an trung ương bày tỏ lòng thành kính biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của đảng ta